Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với rãnh gió tây trên mực 5.000 m.
Nên tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông rải rác trong hôm nay.
Sau đó sang ngày mai 30 tháng 1 mưa sẽ giảm dần.
Tuy nhiên nền nhiệt trong cả 3 ngày tới tại đây vẫn sẽ giảm.
Hôm nay ngày mai giao động từ 10 đến 16 độ và sẽ giảm tiếp trong 2 ngày tiếp theo.
Trời rét hại, vùng núi cao cần đề phòng hiện tượng băng giá, mưa tuyết.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ sẽ tiếp tục có mưa rông đến ngày mai. Sau đó.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn ở ngưỡng rét hại.
Cao nhất ngày chỉ giao động từ 15 đến 17 độ.
Một vài nơi thuộc khu Tây Bắc có thể vượt ngưỡng 17 độ.
Như vậy là trong 3 ngày tới, nền nhiệt tại Bắc Bộ nói chung.
Cũng như tại thủ đô Hà Nội nói riêng sẽ giảm sâu, trời rét đậm rét hại.
Có mưa nhỏ, mưa phùn vào sáng sớm trong ngày 31 tháng 1 và mùng 1 tháng 2.
Tức ngày 29 và mùng 1 Tết Nhâm Dần.
Khối khí lạnh không chỉ hoạt động ở các tỉnh Bắc Bộ mà còn bao trùm và ảnh hưởng.
Đến cả các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Chính vì vậy trong hôm nay khu vực sẽ có mưa rào rải rác.
Với sự cộng dồn của gió đông bắc xuống phía nam tương tác với địa hình đón gió.
Nên từ ngày mai vùng mưa sẽ lan dần xuống khu vực Trung Trung Bộ.
Khiến nhiệt độ tại đây giảm nhanh.
Dự báo nhiệt độ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ duy trì mức trời rét.
Riêng khu vực Thanh Hóa và Bắc Nghệ An có thể xuất hiện rét đậm, rét hại.
Trong ngày 31 tháng 1 và mùng 1 tháng 2.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Khánh Hòa có mưa, có mưa rào nhẹ trong ngày.
Do tác động đơn thuần của gió đông bắc.
Trời cũng chuyển lạnh, nền nhiệt giao động từ 18 đến 26 độ.
Riêng khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận do ít chịu tác động của không khí lạnh.
Nên phổ biến không mưa.
Trong ngày trời có nắng với mức nhiệt ở trong ngưỡng 20 hai mươi chín độ.
Thuận lợi cho các hoạt động khai xuân đầu năm của người dân nơi đây.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, do không chịu ảnh hưởng của hình thế thời tiết xấu nào.
Nên khu vực tiếp tục ổn định.
với trạng thái không mưa, ngày nắng. Dự báo nhiệt độ ngày đêm tại đây.
Phổ biến từ 16 đến 30 độ và trời rất nhẹ về đêm và sáng.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ biến không mưa, ngày nắng với mức nhiệt cao nhất ngày.
Ở trong ngưỡng 30 ba mươi ba độ.
thời tiết nhìn chung thuận lợi cho các hoạt động khai xuân đầu năm của người dân phía nam